Bộ Giao thông Vận tải vừa phối hợp với Ủy ban Nhân dân hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh cùng tổ chức lễ ra quân đầu xuân.
Tại công trường xây dựng cầu Cửa Hội thuộc địa phận thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Đây là công trình trọng điểm quốc gia, sau khi hoàn thành sẽ kết nối vùng, tạo điều kiện phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, góp phần hoàn thiện tuyến đường bộ ven biển qua hai tỉnh.
Dự án xây dựng công trình cầu Cửa Hội với tổng mức đầu tư hơn 1.000 tỷ đồng.
Tại lễ ra quân, chủ đầu tư và đơn vị thi công đều thể hiện quyết tâm đẩy nhanh tiến độ.
Bảo đảm chất lượng để đưa công trình về đích sớm nhất.
Theo đánh giá của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, đây là công trình lớn mang tầm quốc gia.
Có ý nghĩa lớn về kinh tế đối với hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Việc ra quân tại dự án này sẽ là tiền đề để hoàn thành mục tiêu xây dựng cơ bản của ngành trong năm 2019.
Sự kiện Bộ Giao thông Vận tải ra quân đầu xuân tại dự án cầu Cửa Hội đã mang lại niềm vui lớn.
Cho người dân ở thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An và huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Theo dự kiến chỉ gần 2 năm nữa thôi, người dân nơi đây sẽ chấm dứt cảnh qua sông phải lụy đò.
Có điều kiện phát triển kinh tế xã hội ngày càng bền vững.